Sau khi dự hội nghị xúc tiến đầu tư, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của Trung ương.
Đã có cuộc làm việc với cán bộ chủ chốt tỉnh Lạng Sơn về tình hình phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Và cho ý kiến chỉ đạo đối với một số dự án hạ tầng quan trọng của tỉnh.
Đánh giá cao thành tiệu phát triển kinh tế xã hội của Lạng Sơn từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Nhất là năm 2018, Thủ tướng cũng yêu cầu tỉnh Lạng Sơn làm tốt công tác tiếp cận thị trường.
Nhất là với các tỉnh Quảng Tây, Vân Nam của Trung Quốc với quy mô và nhu cầu lớn để qua đó mở rộng thị trường cho hàng hóa trong nước.
Về những kiến nghị của địa phương, Thủ tướng nhấn mạnh đến yêu cầu hoàn thiện tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn.
Đoạn kết nối đến cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, việc tạo điều kiện thuận lợi nhất cho sự thông thương hàng hóa giữa hai nước.
Thủ tướng khẳng định nhà nước sẽ hỗ trợ kinh phí một phần cho dự án và đề nghị tỉnh Lạng Sơn phải sử dụng nguồn vốn này một cách tiết kiệm, hiệu quả nhất.
Thủ tướng cũng đề nghị Ngân hàng Nhà nước khuyến khích các ngân hàng thương mại tham gia góp vốn vào dự án.